Cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk đang củng cố hồ sơ để xử phạt hành chính một chủ quán ăn.
Đã không chấp hành theo đúng quy định tạm thời đóng cửa khi dịch bệnh đang có dấu hiệu phức tạp.
Tổ công tác đi kiểm tra việc tạm thời đóng cửa các cơ sở kinh doanh trên địa bàn.
và phát hiện bên trong một quán ăn có hơn 20 người đang tổ chức ăn uống.
Trong khi tổ công tác đang lập biên bản thì chủ quán chống đối, không hợp tác.
Hiện các ngành chức năng của thành phố Buôn Ma Thuột đang củng cố hồ sơ.
Để xử phạt chủ quán trên về các hành vi tụ tập đông người, chống đối lực lượng chức năng.
Mức phạt cho hành vi này là gần 10 triệu đồng.